Sau 3 năm triển khai dự án hỗ trợ dạy nghề cho thanh niên có hoàn cảnh khó khăn tại Hà Nội.
Sáng ngày 12 tháng 6, tổ chức Plan International phối hợp với trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Hà Nội.
Và trường Cao đẳng Xây dựng Công trình Đô thị tổ chức lễ tổng kết dự án, tổng kết những thành tựu đã đạt được.
Và những hạn chế còn tồn tại trong suốt quá trình dự án được triển khai.
Với mục đích mang đến cơ hội việc làm và cuộc sống tốt đẹp hơn cho thanh niên có hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua chương trình đào tạo nghề có chất lượng và phù hợp với định hướng thị trường.
Dự án dạy nghề cho thanh niên có hoàn cảnh khó khăn tại Hà Nội đã được triển khai.
Tại hai trường Cao đẳng nghề công nghiệp Hà Nội và trường Cao đẳng xây dựng công trình đô thị.
Từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 6 năm 2018 với tổng ngân sách là hơn 39 tỷ đồng.
Để tạo cơ hội việc làm bền vững, chúng tôi đã cung cấp khóa đào tạo nghề theo định hướng thị trường.
Cùng với những kỹ năng mềm.
Vô cùng quan trọng để chuẩn bị cho những công việc trong tương lai.
Những bạn có hoàn cảnh quá khó khăn cũng sẽ được hỗ trợ nơi ở.
Cũng như những sinh hoạt phí trong quá trình tham gia khóa học.
Sau khi các bạn thanh niên hoàn thành khóa học, chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ kết nối doanh nghiệp.
Để các bạn có thể có được việc làm.
Trong 3 năm triển khai, dự án đã đạt được những thành tựu hết sức to lớn.
Tạo cơ hội việc làm bền vững cho hơn 467 bạn thanh niên có hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua hỗ trợ các khóa học nghề trung cấp, sơ cấp.
Kết nối việc làm tại các doanh nghiệp, xây dựng một xưởng đào tạo an toàn xây dựng.
và công nghiệp được xây dựng với giáo trình 60 giờ dành cho sinh viên học nghề.
Và 16 giờ cho người lao động.
Rất là cảm ơn dự án vì đã cho mình có một cơ hội được học tập miễn phí.
Với chất lượng đào tạo rất là cao và được các chuyên gia nước ngoài hướng dẫn.
Và được học các kỹ năng mềm ở trường.
Và sau 3 tháng hoàn thành tại việc học tại trường thì được trường giới thiệu.
Đi thực tập tại doanh nghiệp trong vòng 3 tháng.
Dự án được đánh giá rất toàn diện, cụ thể.
Mang lại sự thay đổi tích cực trong cuộc sống của gần 500 thanh niên có hoàn cảnh khó khăn.
Và tạo ra môi trường để tiếp tục giúp đỡ thêm nhiều những thanh niên khác.